Mức tăng này chỉ cao hơn tốc độ tăng 1,74% của 6 tháng đầu năm 2020 trong giai đoạn 2011-2023. Theo Tổng cục Thống kê, trong nửa đầu năm 2023, khu vực công nghiệp và xây dựng ngành công nghiệp đối mặt với nhiều khó khăn trong bối cảnh chung của kinh tế thế giới. Trong khi đó, các chính sách kích cầu tiêu dùng nội địa, các hoạt động xúc tiến, quảng bá du lịch được đẩy mạnh đã góp phần duy trì tăng trưởng của khu vực dịch vụ. Về hoạt động của doanh nghiệp, tính chung 6 tháng đầu năm, cả nước có 113.600 doanh nghiệp đăng ký thành lập mới và quay trở lại hoạt động. Trong chiều ngược lại, có 100.000 doanh nghiệp rút lui khỏi thị trường. Về thu chi ngân sách nhà nước, tổng thu ngân sách nhà nước 6 tháng đầu năm 2023 đạt 875.800 tỷ đồng, bằng 54% dự toán năm và giảm 7,8% so với cùng kỳ năm trước. Thưa quý vị, chính sách thị thực mới thông thoáng hơn là điều mà các doanh nghiệp du lịch, đơn vị lữ hành và du khách mong chờ kể từ khi Việt Nam mở cửa du lịch quốc tế sau dịch Covid-19. Và cú hích từ việc Quốc hội chính thức nâng thời hạn thị thực điện tử và nâng thời hạn đơn phương miễn thị thực là cơ hội để nâng cao tính cạnh tranh của điểm đến Việt Nam trong thu hút du khách, tiến tới có thể hoàn thành mục tiêu đón 8 triệu lượt khách trong năm 2025.
Nhiều du khách đã bày tỏ sự vui mừng khi Việt Nam nâng thời hạn visa điện tử lên đến 90 ngày, có giá trị một lần hoặc nhiều lần và nâng thời hạn lưu trú lên 45 ngày với diện nhập cảnh đơn phương miễn thị thực.
Việc sửa đổi chính sách tăng thời gian lưu trú đối với chúng tôi là một điểm cộng lớn. Hiện tại, nhiều người quen của tôi, những người muốn ở lại Việt Nam đang chuyển sang Thái Lan do điều kiện visa ở đó thuận lợi hơn.
5 tháng đầu năm, Việt Nam đón 4,6 triệu lượt khách quốc tế, đạt 57% mục tiêu kế hoạch năm. Chính sách thị thực cởi mở, thông thoáng đang được trông chờ là yếu tố cuối cùng đưa ngành du lịch Việt Nam bứt tốc đạt và vượt mục tiêu 8 triệu khách quốc tế.
Ở cái thời điểm này nó là một trong những cái cú hích rất là đúng thời điểm, bởi vì cái chính sách này bắt đầu có hiệu lực từ ngày 15 tháng 8.
Và trên thực tế thì là cái mùa khách du lịch quốc tế.
Khách vào Việt Nam thường là tháng 10, như vậy là ở cái khoảng thời gian như thế này nó là một khoảng thời gian rất tốt để các cái doanh nghiệp du lịch cũng như là ngành du lịch Việt Nam truyền thông đến khách du lịch quốc tế, và từ đó họ có cái lưu tâm cho những cái chính sách gửi khách đến Việt Nam.
Việc Quốc hội khẩn trương thảo luận và thông qua luật này theo thủ tục rút gọn ngay trong một kỳ họp thể hiện sự đồng hành của Quốc hội với chính phủ để kịp thời trợ lực cho ngành du lịch và xúc tiến thương mại.
Trong bối cảnh kinh tế năm nay rất khó khăn. Thông qua việc điều chỉnh cái luật xuất nhập cảnh với những.
Chính sách hết sức thuận lợi, tạo điều kiện thuận lợi cho khách du lịch quay trở lại thì nó sẽ làm cho ngành du lịch Việt Nam nâng cao được cái vị thế cạnh tranh, cũng như là giúp hỗ trợ cho các cái doanh nghiệp du lịch trong việc tạo điều kiện thuận lợi hơn để họ khai thác cũng như là có những chương trình xúc tiến quảng bá một cách dài hạn hơn, bền vững hơn để mà thu hút khách du lịch quốc tế. Quốc hội bấm nút thông qua hai cái luật này, trong một cái luật sửa hai cái luật, đấy, làm tạo một cái điều kiện rất thuận lợi để chúng ta phục hồi phát triển kinh tế sau cái đại dịch Covid.
Chúng ta sẽ vươn lên trở thành một cái quốc gia du lịch, có cái nền kinh tế du lịch phát triển đúng như là cái tinh thần chỉ đạo của Trung ương Đảng và Bộ Chính trị.
Khi du lịch đã tháo được nút thắt visa, sẽ tạo đà cho việc mở rộng thị trường khách du lịch.
Tiềm năng của châu Âu vốn có xu hướng du lịch dài ngày. Bên cạnh đó, quy định mới về thị thực này cũng sẽ tạo điều kiện thúc đẩy thu hút du lịch, đầu tư, hợp tác kinh doanh và nghiên cứu khoa học.
Tiếp theo chương trình sẽ là những tin tức đáng chú ý đến từ trường quay phía Nam.
Xin kính chào quý vị đến với Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, thông tin với cử tri về tình hình kinh tế xã hội.
6 tháng đầu năm, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi cho rằng nền kinh tế của thành phố có độ mở gần như hoàn toàn nên chịu tác động nhanh nhất từ các biến động của thế giới.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Phan Văn Mãi nhận định, khi đơn hàng giảm, việc làm thu nhập của người lao động bị ảnh hưởng, tác động đến đời sống an sinh an ninh trật tự của địa phương.
Ngoài ra, thành phố Hồ Chí Minh còn có những khó khăn riêng mà các địa phương không có.
Như vụ việc của SCB, Vạn Thịnh Phát tác động rất lớn đến kinh tế xã hội của thành phố Hồ Chí Minh và khiến một bộ phận cán bộ ở các cơ quan còn e dè, sợ sai, sợ trách nhiệm.
Về nghị quyết 98 thay thế nghị quyết 54, đồng chí Phan Văn Mãi cho hay địa phương đã và đang gấp rút trong công tác triển khai kế hoạch thực hiện ngay nghị quyết khi bắt đầu có hiệu lực.
Ngày 7 tháng 7, dự kiến thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổ chức hội nghị để quán triệt triển khai nghị quyết này.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm đã trình Ủy ban nhân dân thành phố tờ trình đề nghị xây dựng nghị quyết ban hành mức thu phí sử dụng tạm thời lòng đường vỉa hè trên địa bàn thành phố.
Số tiền dự kiến sẽ thu khoảng 1.552 tỷ đồng sẽ được nộp vào ngân sách thành phố để duy tu bảo trì lòng đường hè phố.
Theo Sở Giao thông Vận tải tp Hcm, việc ban hành nghị quyết là cần thiết.
Nhằm đảm bảo cơ sở pháp lý của việc thu phí theo quy định của luật phí và lệ phí, cũng như đảm bảo hiệu quả trong công tác quản lý.
Thuận lợi cho các tổ chức, cá nhân trong quá trình sử dụng tạm lòng đường, hè phố.
Mức phí được tham khảo mức thu của các địa phương có tình hình kinh tế xã hội, hoạt động giao thông đô thị tương tự thành phố Hồ Chí Minh như thành phố Đà Nẵng.
Thủ đô Hà Nội, kết hợp phương pháp xây dựng mức thu theo giá đất hàng năm và tỷ lệ phần trăm tính tiền thuê đất do Ủy ban Nhân dân thành phố ban hành.
Phù hợp với tình hình kinh tế xã hội, các đối tượng thu phí sử dụng tạm lòng đường, vỉa hè gồm.
Các tổ chức, cá nhân được cơ quan nhà nước có thẩm quyền cho phép sử dụng tạm thời lòng đường.
Hè phố phù hợp với quy định của thành phố để làm điểm trông, giữ xe có thu phí, tổ chức các hoạt động văn hóa và điểm trông.
Giữ xe phục vụ các hoạt động văn hóa, làm điểm trung chuyển vật liệu, phế thải xây dựng để phục vụ thi công công trình của hộ gia đình.
Làm điểm trung chuyển rác thải sinh hoạt của doanh nghiệp vệ sinh môi trường đô thị.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa có báo cáo sơ kết giữa nhiệm kỳ, kết quả triển khai thực hiện đề án quản lý đất đai và phương hướng sử dụng đất đai hiệu quả trên địa bàn.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã chỉ đạo Sở Tài nguyên và Môi trường và Ủy ban Nhân dân các quận huyện thành phố Thủ Đức.
Thường xuyên kiểm tra thực hiện tốt công tác quản lý nhà nước về đất đai, thực hiện thanh tra kiểm tra, xử phạt vi phạm hành chính theo quy định.
Thực hiện tiếp công dân, giải quyết hồ sơ phản ánh khiếu nại tố cáo về đất đai theo quy định. Thực hiện các kết luận thanh tra, tham mưu phê duyệt phương án giá đất đối với các dự án.
Trong đó, Chánh thanh tra Sở Tài nguyên Môi trường đã ban hành 232 quyết định xứ phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực đất đai với tổng số tiền hơn 12,8 tỷ đồng.
Giải quyết 1.166 hồ sơ phản ánh khiếu nại tố cáo về đất đai, tham mưu thực hiện 34 trên 34 dự án theo kết luận thanh tra.
Tham mưu phê duyệt phương án giá đất đối với 9 trên 34 dự án.
Sở cũng đã tham mưu trình Ủy ban Nhân dân thành phố ban hành 9 quyết định với số tiền xứ phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực đất đai hơn 6 tỷ đồng.
Công ty tư vấn thiết kế cảng kỹ thuật biển Portcoast, đơn vị tư vấn vừa hé lộ thiết kế hiện đại của siêu cảng Cần Giờ.
Vị trí cảng là khu vực Cù Lao Phú Lợi nằm ở cửa sông Cái Mép, nơi đây nằm biệt lập với các khu vực lân cận.
Hiện nay có kết nối thuận lợi với luồng hàng hải và luồng đường thủy.
Từ vị trí dự án có thể kết nối Biển Đông dễ dàng theo luồng Vũng Tàu, Thị Vải.
Cảng nằm ở vị trí cù lao độc lập, hiện tại chưa có hệ thống giao thông kết nối đường bộ đến cảng.
Để kết nối giao thông, từ nay đến năm 2030, thành phố sẽ làm cầu Cần Giờ kết nối huyện Cần Giờ với huyện Nhà Bè.
Ngoài ra, thành phố sẽ nghiên cứu xây dựng tuyến metro dọc theo tuyến đường trường sắt kết nối từ khu đô thị biển Cần Giờ với tuyến metro số 4 tại huyện Nhà Bè.
Siêu cảng trung chuyển quốc tế Cần Giờ thuộc huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh có mức đầu tư dự kiến gần 5,4 tỷ đô la Mỹ.
Sau khi hoàn thành, cảng đóng vai trò lớn trong phát triển kinh tế biển cho vùng kinh tế trọng điểm phía Nam và cả nước.
Kể từ ngày 1 tháng 7 sắp tới, xe trung chuyển miễn phí đi bến xe miền Đông thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh hết thời hạn hoạt động.
Hiện chủ đầu tư của đơn vị này là công ty Phương Trang đang tiếp tục xin gia hạn.
Thời điểm hàng loạt tuyến xe cố định di dời từ bến xe miền Đông cũ sang bến xe miền Đông mới, công ty cổ phần xe khách Phương Trang.
Futa Bus Line đã vận hành thí điểm dịch vụ xe trung chuyển miễn phí từ các quận huyện về bến xe miền Đông mới.
Tuy nhiên, thời gian thí điểm mà Sở Giao thông Vận tải thành phố cấp phép là từ ngày 1 tháng 12 năm 2022 đến ngày 1 tháng 7 năm 2023.
Như vậy chỉ còn ít ngày nữa là dịch vụ xe trung chuyển sẽ kết thúc.
Đại diện công ty Phương Trang cho biết đã làm việc với Tổng công ty Cơ khí Giao thông Vận tải Sài Gòn, trách nhiệm hữu hạn một thành viên và đánh giá quá trình triển khai.
Xe trung chuyển được hành khách đón nhận, giúp hành khách đi về đúng bến, tiết kiệm, thuận lợi.
Hai đơn vị thống nhất tiếp tục thực hiện phương án vận chuyển hành khách miễn phí từ các địa phương đến bến xe miền Đông mới và ngược lại.
Thời gian kiến nghị gia hạn dịch vụ xe trung chuyển thêm 6 tháng kể từ ngày 1 tháng 7 đến ngày 31 tháng 12 năm 2023.
Trong sáng ngày 29 tháng 6, lực lượng chức năng đoàn trinh sát số 2 Cảnh sát biển Việt Nam đã dẫn giải tàu cá có hành vi vận chuyển trái phép 60.000 lít dầu DO.
Về tới cảng hải đội 301 tại thành phố Vũng Tàu để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Tại khu vực biển cách đông nam.
Bãi Tư Chính khoảng 60 hải lý, đoàn trinh sát số 2 phát hiện tàu cá vỏ gỗ số hiệu TG 93698 TS có dấu hiệu nghi vấn nên đã ra tín hiệu kiểm tra.
Thời điểm này trên tàu có 4 thuyền viên do ông Huỳnh Tấn Kiệt, sinh năm 1985, quê Quảng Ngãi làm thuyền trưởng.
Qua kiểm tra, trên tàu đang chở khoảng 60 lít dầu đeo nhưng không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp của hàng hóa vận chuyển trên tàu.
Các thuyền viên không đủ bằng cấp, chứng chỉ chuyên môn theo quy định.
Hiện đoàn trinh sát số 2 đã bàn giao cho Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, tiết kiệm từ mỗi bữa cơm, dè sén từng đồng chi tiêu, đây là tình trạng đang diễn ra đối với nhiều công nhân ở các khu công nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương và Đồng Nai.
Đa phần họ là những lao động nằm trong diện bị mất việc hoặc giảm giờ làm. Những ghi nhận ngay sau đây cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Từ đầu năm tới nay, công việc của chị Trương Thị Thúy quê Thanh Hóa đang làm công nhân may ở khu công nghiệp Linh Trung, thành phố Hồ Chí Minh ít hơn trước.
Đơn hàng giảm, công ty cho công nhân nghỉ luân phiên, không có tăng ca.
Với đồng lương ít ỏi, cả nhà bốn người nhốt mình vào căn phòng trọ hơn 10 mét vuông lợp mái tôn. Tuy nhiên, khó khăn vẫn đeo bám những người công nhân ấy.
Trong đợt cắt giảm lao động của các doanh nghiệp vừa qua, chồng chị trụ cột chính trong nhà cũng vừa mất việc.
Giờ đây cả gia đình bốn người chỉ còn trông mong vào mức lương công nhân của chị.
Trong cái đợt này nếu mà nhà nước mà là áp dụng được cái gì chứ công nhân bây giờ nó khổ thật, thật sự là khổ nhiều. Giá cả thị trường thì là càng ngày cái gì cũng tăng, mà tiền lương thì chẳng được bao nhiêu quá. Nên là ảnh hưởng chắc là nếu mà đợt này là nghe nói là công ty nó cũng đang chuẩn bị cắt giảm công nhân nhưng mà không biết là có trụ được hay không. Cùng chung nỗi niềm, anh Huỳnh Văn Cường, công nhân tại một công ty dệt may tại khu công nghiệp Sóng Thần 1 tỉnh Bình Dương, cũng đang gặp rất nhiều khó khăn.
Công ty hết việc, cả hai vợ chồng anh không còn công việc để làm.
Con cái anh chị phải gửi về quê nhờ người thân nuôi hộ.
Còn anh chị tiếp tục kiếm đủ nghề bươn chải kiếm sống, chờ đợi khi nào công ty có việc trở lại mới có điều kiện đón các con trở về.
Kinh tế khó khăn, công nhân thì thất nghiệp nhiều.
Bản thân tôi là chủ nhà trọ.
Mấy người ở trọ nhà mình cũng gặp nhiều khó khăn.
Nên mình cũng giúp đỡ họ một tí, tạo điều kiện.
Chẳng hạn như là tiền phòng thì không tăng.
Rồi phòng nào mà khó khăn quá thì mình có thể giảm cho họ 500-300, đỡ tiền điện tiền nước hay vậy đó.
Rồi ví dụ như là phòng nào mà nó không có tiền đóng tiền phòng thì mình cho nó nợ lại.
Tình trạng công ty xí nghiệp liên tục cắt giảm lao động do gặp khó khăn về đơn hàng.
Đã gây nên những tác động không chỉ với người lao động mà ảnh hưởng nhiều ngành liên quan.
Rõ nét nhất là thị trường.
Nhà phòng trọ cho thuê.
Những phòng trọ giá dưới 2 triệu đồng mỗi tháng, vốn khác nguồn cung thì hiện nay bị trả hàng loạt.
Công nhân mất việc khi những khu trọ đóng cửa điều hiu.
Chủ nhà cũng khó tìm cách thuê lấp vào những bối cảnh khó khăn như hiện nay.
Trong một cái thời điểm mà làn sóng liên quan đến việc mà cắt giảm nhân sự ở các cái nhà máy xí nghiệp.
Thì nó đã tác động ngay lập tức đối với lại số lượng tin đăng.
Đặc biệt là nguồn cung mới đang vào thị trường tăng 65.
Tức là số lượng tất cả những căn trọ, nhà trọ trên thị trường bắt đầu là.
Có một sự tăng trưởng rất là nhanh.
Điều này cho thấy là gì? Là cái số lượng mà gọi là căn phòng trọ trống.
Đặc biệt là những khu vực vùng ven và lân cận các cái nhà máy thì đã có một sự sụt giảm đáng kể.
Một số những cái nhà trọ thì lượng công nhân họ rút về quê.
Họ điều chỉnh cái giá nó thấp hơn hoặc là thậm chí họ đi ra vùng xa hơn.
Các cái khu vực trung tâm của Thành phố Hồ Chí Minh để giảm bớt cái chi phí của họ.
Theo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, số lao động trong doanh nghiệp bị ảnh hưởng nửa đầu năm 2023.
Là gần 510.000 người, trong đó số thôi việc mất việc là hơn 280.000 người.
Tập trung chủ yếu tại các khu công nghiệp, khu kinh tế lớn ở Bình Dương, Đồng Nai, Thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện tình trạng này vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại.
Do đó, để hỗ trợ những công nhân lao động gặp hoàn cảnh khó khăn này.
Đòi hỏi các cơ quan chức năng cần có các giải pháp nhằm hỗ trợ họ vượt qua giai đoạn khó khăn này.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
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.